Mới đây, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành truy xét thành công.
Và bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Toàn, 17 tuổi, chú quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Là thủ phạm đã gây ra hàng loạt các vụ đột nhập trộm cắp tài sản của nhà dân trên địa bàn thành phố.
Theo cơ quan điều tra, từ đầu tháng 12 năm 2021, Toàn thường xuyên đi nhờ xe ô tô của bạn.
Trở đến gần khu vực trộm cắp và đi bộ để quan sát, tìm kiếm nhà dân sơ hở thì thực hiện hành vi đột nhập.
Toàn thường chọn khung giờ từ nửa đêm về sáng, lúc mọi người ngủ say thì trèo vào nhà lấy trộm tài sản.
Phần lớn là tiền, điện thoại, máy tính sách tay.
Cho đến thời điểm bị bắt, Toàn thừa nhận đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Các quận Hải Châu, Thanh Khê và Liên Triều. Tổng giá trị ước tính hơn 75 triệu đồng.
Số tài sản trộm cắp được, Toàn đem bán đi lấy tiền ăn chơi và tiêu xài cá nhân.
Được biết, Toàn đang trong quá trình chờ thi hành bản án 2 năm tù về tội cướp giật tài sản thì lại tiếp tục tái phạm.